Ở khu vực vùng núi nhiệt độ đều đang thấp dưới mức 12 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng thì cũng chỉ thấp dưới 14 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục duy trì cường độ.
Vì thế mà thời tiết chủ đạo ở Bắc Bộ vẫn là mây nhiều và thậm chí là vào đêm và sáng thì một vài nơi ở ven biển.
Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định có thể xuất hiện những cơn mưa xuân lất phất.
Nhiệt độ ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ tăng rất chậm.
Ở vùng núi nhiệt độ chỉ khoảng từ 13 đến 14 độ.
Khu vực Trung Du nhiệt độ trong khoảng từ 15 đến 16 độ.
Còn khu vực ven biển và các tỉnh vùng đồng bằng, nhiệt độ cũng dao động quanh ngưỡng 16 độ, trời rét buốt.
Tại Trung Bộ, không khí lạnh liên tục được bổ sung, mở rộng vùng ảnh hưởng xuống cả phía Nam.
Dự báo trong ngày hôm nay, vùng mưa rét sẽ mở rộng hơn xuống cả khu vực Quảng Ngãi.
Và thậm chí là khu vực phía bắc của Tây Nguyên, hai tỉnh Kon Tum cũng như là cả Gia Lai.
Mưa tăng cộng với gió rét sẽ làm cho nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh Trung Bộ giảm thấp.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh nhiệt độ trong khoảng từ 16 đến 18 độ.
Vùng từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ trong khoảng từ 18 đến 21 độ.
Ở Đà Nẵng đến Quảng Ngãi nhiệt độ trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Còn tại Tây Nguyên, trong ngày hôm nay, khu vực các tỉnh Kon Tum và Gia Lai cũng chịu tác động yếu của không khí lạnh.
Nên ở đây sẽ có mưa một vài nơi, nhiệt độ giảm còn khoảng 25 26 độ.
Đối với các tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông và cả Lâm Đồng, không mưa, ngày nắng ráo.
Nhiệt độ ít thay đổi, giao động ở mức từ 26 đến 28 độ.
Ở Nam Bộ trong ngày hôm nay vẫn là một ngày tạnh ráo, nắng sớm, nhưng do cường độ nắng không mạnh.
Vì thế mà mức nhiệt ngày ở Nam Bộ sẽ không quá cao.
Hầu hết đều chỉ giao động ở mức từ 31 đến 33 độ.
Thời tiết không nóng, thuận lợi cho các hoạt động vui chơi giải trí của người dân.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở vùng biển từ Quảng Trị trở vào cho đến.
Quảng Ngãi có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 7 khiến biển động.
Ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7 khiến biển động.
Và khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.